Tại Hà Nội, đoàn liên ngành 2 gồm lực lượng cảnh sát kinh tế vừa phối hợp với đội 11.
Chi cục Quản lý thị trường vừa kiểm tra phát hiện một vụ vận chuyển lưu giữ súng ngắn hơi.
Qua kiểm tra, 108 khẩu súng ngắn đã bị phát hiện và bắt giữ.
Sau khi phát hiện có dấu hiệu nghi vấn, tổ công tác đã tiến hành kiểm tra trụ sở.
Công ty Cổ phần Thương mại và Chuyển phát nhanh Việt Nam có địa chỉ 14A ngõ 111 Cù Chính Lan.
Phường Khương Mai, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Qua quá trình kiểm tra phát hiện 108 khẩu nhãn hiệu Colt Automatic Caliber 6mm.
Súng sử dụng đạn bi có trọng lượng, hình thức giống như súng thật.
Có thể gây sát thương cho người tiếp xúc và sử dụng.
Lực lượng chức năng đã tiến hành niêm phong, tạm giữ hàng hóa nhằm xác minh chủ sở hữu.
Chủng loại vũ khí để xử lý theo quy định của pháp luật.